Ngày 25 tháng 2, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới cho biết, từ sau Tết đến nay, đơn vị đã chủ trì phát hiện bắt giữ 3 tàu chở khoảng 50.000 lít dầu đều.
Liên tiếp trong 2 ngày là ngày 21 và ngày 23 tháng 2, tổ công tác đã phát hiện ba tàu cá.
Qua kiểm tra trên các tàu có 50.000 lít chất lỏng màu vàng nhạt, thuyền trưởng và những người trên tàu đều khai nhận số chất lỏng là dầu DO và không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Công Minh, trú tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Phát hiện xe ô tô bán tải do tài xế Nguyễn Công Minh điều khiển chạy quá tốc độ quy định, lực lượng công an ra hiệu lệnh dừng phương tiện, nhưng tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra đã tiến hành truy đuổi.
Qua nhiều tuyến đường, khi chạy đến đường DX 05 thuộc phường Phú Mỹ, xe ô tô tải mất lái lao vào bụi cây ven đường, tài xế bỏ trốn chạy và bị tổ tuần tra bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có 15 bao thuốc lá điếu ngoại không giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tiến hành tạm giữ đối tượng cùng toàn bộ tang vật, phương tiện để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc gần 200 đối tượng bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy, Tỉnh ủy, UBND tỉnh Sóc Trăng đã họp khẩn ngành chức năng tìm giải pháp khắc phục.
Trong đó chủ yếu tuyên truyền, vận động các đối tượng, gia đình đưa con em trở lại cơ sở cai nghiện.
Qua đó đã có nhiều đối tượng đến cơ quan công an gần nhất trình diện và được đưa lại cơ sở cai nghiện.
Nói về hành động thiếu suy nghĩ của mình, một trại viên của Trung tâm Cai nghiện Ma túy Sóc Trăng cho biết.
Chiều hôm 24 tháng 2, thấy các trại viên khác ẩu đả rồi tập trung đông người tràn ra phía cổng.
Nên đi theo và đi bộ tắt đường đồng về tới nhà ở xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú.
Sau khi về nhà được gia đình động viên nên đã đến trình diện với cơ quan công an địa phương.
Trong sáng 26 tháng 2, các học viên đã trốn trại liên tục được gia đình, địa phương đưa trở về trại cai nghiện.
Hầu hết đều nhận ra việc làm sai trái của mình.
Tuy nhiên, theo cán bộ trung tâm và lực lượng chức năng thì không loại trừ một số đối tượng sau khi trốn trại.
Sẽ đi khỏi địa bàn, nhất là những đối tượng đã có tiền án, tiền sự hoặc đang có hồ sơ liên quan đến vụ án khác. Trong phòng 14 thằng mà nó ra, nó không lẽ ra hết, thằng con ở lại rồi nó ra. Rồi cái vận động nói với dán cho nó vô lại đi, để cho ra sớm chứ ra ngoài nữa sao người ta bắt chồng án thêm. Cơ sở vận động gia đình, cái hai nữa là gia đình học viên tự giác đưa vô. Nghĩa là hiện nay thì nếu mà công an đưa vô tiếp tục ba nó là 101. Thì cũng báo thì cái số.
Học viên mà vô trình diện thì ở đây cơ sở cũng phân ra hai loại.
Một thì trình diện thì mình ở một cái cho về cái khu trình diện.
Còn cái số mà công an bắt thì mình đưa vô cái khu để mà tách ly, giống như là mình xử lý hình thức kỷ luật.
Hiện vụ việc đang được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo địa phương tăng cường công tác vận động tuyên truyền gia đình.
Các đối tượng và.
Cơ quan chuyên môn khẩn trương vận động những học viên còn lại quay lại cơ sở sớm nhất.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Ngọc Thanh.
Trú tại xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó nhận được tin tố giác của người dân có nhiều đối tượng tụ tập.
Có biểu hiện nghi vấn mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà trọ trên địa bàn.
Nên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Mang Thít đã phối hợp với công an xã Tân Long Hội tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang Thanh đang cất giấu 13 bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Qua làm việc ban đầu, Thanh khai nhận số chất trên là ma túy do Thanh mua của một người phụ nữ không rõ họ tên tại thành phố Vĩnh Long.
Với giá 1.250.000 đồng để mang về sử dụng và bán lại kiếm lời nhưng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Khả Ái.
Sinh năm 2006, trú tại xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an huyện Bố Trạch triệu tập đối tượng Trần Khả Ái.
Để đấu tranh về hành vi lập tài khoản Facebook ảo bán vé máy bay qua mạng.
Tại cơ quan công an, Trần Khả Ái khai nhận do không có công ăn việc làm nên đã lập Facebook tên Ngọc Minh.
Sau đổi tên lần lượt thành Uyên Trần và Trần Như Hảo, đăng tải thông tin hiển thị như một trang đại lý bán vé máy bay chuyên nghiệp.
Sau đó đăng bài lên các group mua bán vé máy bay nhằm thu hút khách hàng.
Khi con mồi tiếp cận mua vé máy bay và chốt đơn, họ sẽ chuyển tiền vào các số tài khoản ngân hàng mà Ái gửi.
Sau khi nhận được tiền, Trần Khả Ái lập tức chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái đã chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc số tiền lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án và yêu cầu mọi công dân.
Ai là bị hại của hoạt động tội phạm trên, vui lòng liên hệ với đồng chí Phan Bảo Toàn.
Điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, số điện thoại 096 458 5777 để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Nổi lên gần đây là một số đối tượng đã giả mạo lực lượng công an.
Các đối tượng gọi điện thoại cho người dân để yêu cầu cài đặt, hướng dẫn cập nhật, sử dụng ứng dụng VNeID.
Nhằm chiếm quyền điều khiển điện thoại di động và chiếm đoạt tài sản trong ứng dụng ngân hàng điện tử.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Không đăng, đưa lên mạng xã hội thông tin thẻ căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử VNeID.
Để không bị các đối tượng lợi dụng nhằm thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vài ngày trước, anh Cung bất ngờ khi nhận được cuộc gọi từ số máy lạ, tự xưng là người của công an quận Cầu Giấy.
Liên hệ hướng dẫn anh cập nhật đồng bộ lại tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Do bị lỗi thông tin trên hệ thống.
Dữ liệu. Họ cũng bảo là tài khoản VNeID bị lỗi và yêu cầu lên công an quận.
Thì ok, đầu tiên thì anh cũng bảo là rồi mình sẽ sắp xếp thời gian và lên.
Nhưng mà họ lại nói với một cái động thái là giục giã mình, bảo là thế bây giờ anh có lên được luôn không?
Cần gấp này kia.
Và nếu mà anh không lên được thì anh liên hệ qua cái số này để chúng tôi hỗ trợ.
May mắn, anh Cung đã nhận ra đây là dạng thức lừa đảo của các đối tượng ngay sau khi đăng nhập kiểm tra tài khoản định danh điện tử của mình.
Vào VNeID thì anh thấy ngay là tài khoản của anh đã được định danh thành công rồi và tích hợp rất nhiều giấy tờ.
Và đã được xác thực hoàn toàn thì thực ra không có lý do gì để mà nó.
Không ấy được, bởi vì chắc chắn là mỗi khi mà đăng nhập vào tài khoản thì nó sẽ phải truy xuất vào cơ sở dữ liệu dân cư để nó lấy thông tin ra thì nó mới xác thực được.
Qua xác minh cái trường hợp này, chúng tôi cũng xuống gặp trực tiếp công dân và xác minh các cái điện thoại đã gọi đến công dân thì được biết là các cái số điện thoại của gọi điện đến thì hoàn toàn là đã thuê bạn.
Hiện là không liên lạc được.
Thì tôi khẳng định đây là cái.
Các đối tượng gọi điện giả danh các lực lượng cơ quan công an để lừa đảo.
Tại một số địa phương đã ghi nhận trường hợp người dân bị lừa đảo.
Theo đó, đối tượng đã tạo ra các phần mềm tài khoản VNeID giả mạo, sau đó giả danh công an, yêu cầu người dân cài đặt.
Sau khi chiếm đoạt quyền kiểm soát di động, bao gồm cả đọc dữ liệu cá nhân và đọc tin nhắn chứa mã OTP.
Đối tượng kiểm soát được ứng dụng tài khoản ngân hàng trên điện thoại của người dân và sau đó thực hiện lệnh chuyển tiền, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bộ Công an đã đưa ra khuyến cáo người dân chỉ cài đặt ứng dụng VNeID từ nguồn chính thống trên App Store đối với hệ điều hành iOS và CH Play đối với hệ thống điều hành Android.
Tuyệt đối không cài đặt ứng dụng VNeID từ nguồn ngoài trên các trang web, kho ứng dụng không chính thống.
Từ các đường link lạ và việc cập nhật sửa đổi thông tin công dân phải đến trực tiếp cơ quan công an.
Cả thông tin khi có yêu cầu chỉnh sửa cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Đầu tiên đều phải xuất phát từ yêu cầu nguyện vọng của công dân.
Không xuất phát từ nhu cầu nguyện vọng của bất kỳ một cái tổ chức hay là cá nhân đoàn thể nào.
Cái thứ hai, việc cập nhật, hiệu chỉnh, sửa đổi thông tin trong cơ sở dữ liệu dân cư hiện nay cũng đang phân cấp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở cung cấp những thông tin thay đổi của mình và phải có xác nhận.
Của công an cơ sở.
Bộ Công an cũng đã có chỉ đạo công an các cấp đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến từng nhà.
Gặp từng người để chính người dân hiểu đúng, hiểu rõ về VNEID.
Qua đó nâng cao ý thức cảnh giác, sớm nhận diện được các thủ đoạn lừa đảo.
Giả danh cơ quan công an cài đặt và kích hoạt định danh điện tử.
Sử dụng cái VNeID này của cá nhân thì theo quan điểm của tôi là trước tiên là mình phải tự giữ mình.
Bảo mật những cái thông tin của cá nhân.

Hợp cần thiết ở các cơ quan chức năng chính thống thì chúng ta sẽ cung cấp các thông tin này.
Vừa là công an vừa là trên tổ dân phố cũng thông báo lên các cái chương trình lừa đảo đấy.
Thì là mọi chị em cũng như là người dân đều nắm bắt được và đều cảnh giác.
Thì nói chung là ở cái tổ này thì cũng chưa có trường hợp nào mắc.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo trường hợp công dân chưa cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNEID.
Có thể đến cơ quan công an để được trực tiếp hướng dẫn.
Nếu nhận được những cuộc gọi nghi vấn.
Phải liên hệ cảnh sát khu vực hoặc cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn.